Tại tỉnh An Giang, sáng nay đoàn công tác của Tổng cục Đường bộ Việt Nam và tỉnh An Giang.
Đã trực tiếp khảo sát và làm việc với Ủy ban nhân dân huyện Châu Phú.
Để triển khai các công việc cần thiết xử lý nguy cơ gây ra sạt lở trên tuyến quốc lộ 91.
Đoạn thuộc ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Tỉnh An Giang đề nghị huyện Châu Phú phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Thực hiện phân luồng giao thông nhằm giảm tải trọng trên đoạn đường rạn nứt.
Đồng thời khẩn trương ban bố tình huống khẩn cấp về thiên tai để tiến hành di rời nhà dân.
Thiết lập hành lang an toàn cả đường thủy và đường sông.
Tỉnh An Giang cũng quyết định tạm ứng khoảng 25 tỷ đồng để xử lý sự việc.
Trước đó, từ ngày 27 đến ngày 28 tháng 7, khu vực này đã xảy ra nứt đất kéo dài 30 mét.
Đe dọa nhà dân ven sông Hậu, nên Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu ngành chức năng huyện Châu Phú.
Khẩn trương di rời các hộ này đến nơi an toàn.